Với mong muốn nâng cao hiệu quả hoạt động, lãnh đạo trung tâm cũng thường xuyên thay đổi cách tổ chức, thực hiện nhiều hình thức đào tạo mở phù hợp với nhu cầu của sinh viên. Rất rất nhiều các hình thức khác nhau, như từ những cái talk, những cái tọa đàm chuyên về nội dung cho đến những cái hoạt động mà gắn kết giữa cái trường đại học với doanh nghiệp. Ví dụ như chúng tôi tổ chức những cái chuyến gọi là GI Tour, GI Tour tức là đi về những cái vùng đặc sản mà có cái sản phẩm có GI đấy, để cùng với các bạn sinh viên hỗ trợ cho người dân thay đổi cái nhận thức của người dân về chính cái tài sản trí tuệ của địa phương họ. Hay là GI Tour chúng tôi còn định nghĩa nó gọi là Green Innovation, tức là những doanh nghiệp mà có các cái sản phẩm sáng tạo hay là theo đuổi cái mục tiêu là tạo ra được những cái giá trị sáng tạo cho cộng đồng, hữu ích cho cộng đồng, thì chúng tôi cũng luôn luôn gắn kết các cái hoạt động của doanh nghiệp đó với cái quá trình đào tạo của trường Đại học Ngoại thương. Ngoài trường Đại học Ngoại thương, trường Đại học Hùng Vương.
Phú Thọ cũng đã đạt được nhiều kết quả ấn tượng trong hoạt động sở hữu trí tuệ.
Có được thành công này là do lãnh đạo nhà trường đã chủ động đưa ra hàng loạt giải pháp để phát triển.
Một trong số đó là phối hợp với Cục Sở hữu trí tuệ để triển khai thực hiện các hoạt động có liên quan.
Những cái hoạt động này thì giúp ích cho cái sự phát triển của nhà trường rất nhiều.
Trong thời gian vừa rồi thì nhà trường đã có 3 cái đăng ký về cái kiểu dáng công nghiệp.
Trong đó thì chúng tôi ngoài cái kiểu dáng công nghiệp liên quan đến các cái nhãn hiệu của nhà trường như là logo.
Thì chúng tôi có những cái đăng ký về cái sản phẩm mà phục vụ cho từ đề tài khoa học chuyển giao.
Để phục vụ cho sự phát triển và cái kinh tế của địa phương.
Ví dụ như là cái sản phẩm trà bảo vệ sức khỏe xạ đen.
Và sản phẩm thứ hai là cái nhóm các cái sản phẩm mà thuộc cái đề tài phát triển cái sản phẩm du lịch.
Cho Sở Khoa học Công nghệ của tỉnh Phú Thọ.
Đó là cái nhóm sản phẩm lưu niệm của khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Để đạt được những thành công trên, đại diện Trung tâm Sở hữu trí tuệ Đại học Hùng Vương tỉnh Phú Thọ khẳng định.
Sự chung tay phối hợp của các đơn vị có liên quan là vô cùng quan trọng.
Để đạt được cái thành công như vậy thì chúng tôi rất cần cái sự ủng hộ của cấp cao nhất, lãnh đạo của nhà trường.
Cùng với cái sự giúp đỡ của Cục Sở hữu trí tuệ.
Đây là hai cái đầu mối rất là quan trọng.
Được sự ủng hộ của hai đầu mối này thì chúng tôi ở trong nội bộ các cái cán bộ công nhân viên của nhà trường.
Thì chúng tôi có cái sự thống nhất rất là cao về cái định hướng phát triển cái sở hữu trí tuệ.
Ở trong trường. Thế chính từ đây mà chúng tôi đã xây dựng cái quy chế và cái việc tất cả cán bộ công nhân viên.
Ở trong trường Đại học Hùng Vương cùng nhau chung tay phát triển cái công tác sở hữu trí tuệ trong nhà trường.
Thì đã đạt được cái thành tích rất là cao trong 2 năm vừa qua.
Trước đây thì cái tình trạng gọi là đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ của các viện.
Nghiên cứu các trường đại học thì còn chiếm tỷ lệ rất thấp.
Thấp ở đây ý tôi nói là thấp so với cái kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học.
Thấp so với cái lượng đơn mà Cục Sở hữu trí tuệ chúng tôi nhận được.
Ví dụ năm 2015 thì số lượng đăng ký để xin bảo hộ sáng chế của các viện.
Nghiên cứu của trường đại học thì chiếm khoảng 1/4 so với tổng số đơn của các nhà sáng chế Việt Nam.
ví dụ năm hai nghìn mười bảy số lượng đăng ký xin bảo hộ sáng chế của các nhà sáng chế của các nhà sáng chế việt nam

Như vậy là đã về mặt xu hướng là đã có sự phát triển tốt hơn.
Ở đây thì chúng ta thấy rằng là cái nhận thức của các viện, các trường ngày càng được nâng cao.
Nhằm thúc đẩy hoạt động sở hữu trí tuệ trong trường đại học.
Mới đây, Cục Sở hữu trí tuệ đã phối hợp với một số trường đại học tổ chức hội thảo liên quan đến lĩnh vực này.
Tham gia hội thảo, các đại biểu đều bày tỏ sự nhất trí với việc cần có cơ chế khuyến khích.
Thúc đẩy về lâu dài việc xây dựng hệ thống đào tạo nguồn nhân lực về sở hữu trí tuệ.
Một trong những cái nội dung rất quan trọng cần được các trường đại học hết sức quan tâm.
Đó là phải tăng cường kết nối và thực sự kết nối với các cái cơ sở thực tiễn.
Từ cái cơ sở thực tiễn như vậy thì cái khả năng mà chuyển giao các cái kết quả nghiên cứu nó sẽ tốt hơn.
Và nó quay ngược trở lại, đó là nguồn kinh phí để thúc đẩy hoạt động sáng tạo.
Và bên cạnh đó, khi chúng ta kết hợp tốt với các cơ sở thực tiễn thì cũng đồng thời.
Chúng ta sẽ có được những cái sáng tạo phù hợp nhất với điều kiện thực tiễn ở những cái thời điểm nhất định.
Vì thế thì tôi cho rằng là các trường học cần phải tăng cường kết hợp với lại các cái cơ sở
Đặc biệt là các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh.
Cục Sở hữu trí tuệ chúng tôi thì hiện nay cũng đang cùng với WIPO để triển khai một cái dự án.
Gọi là dự án khởi tạo môi trường sở hữu trí tuệ.
Trong cái dự án này sẽ tiến hành từ 2019 đến 2023.
Dự án này nhằm tạo ra một cái hệ sinh thái sở hữu trí tuệ.
Tức là xây dựng một mạng lưới các tổ chức sở hữu trí tuệ của các trường và các viện nghiên cứu.
Tất nhiên ở đây trước tiên cái việc đầu tiên là các viện các trường phải xây dựng được các tổ chức.
Có cái chuyên môn, có chức năng riêng, riêng biệt về cái sở hữu trí tuệ và chuyển giao công nghệ.
Và sau đó sẽ với cái dự án sẽ xây dựng được một cái mạng lưới kết nối để tạo ra hệ sinh thái sở hữu trí tuệ.
Và các mạng lưới này, các trung tâm của các trường được thành lập.
Và sẽ được hoạt động theo dự án thì sẽ giúp cho cái hoạt động sở hữu trí tuệ của các viện, các trường.
Sẽ được phát triển mạnh mẽ, trong đó có cái nguồn nhân lực mà như tôi nói là nguồn nhân lực đã được đào tạo chuyên môn bài bản.
Từ thực tế trên có thể khẳng định ý nghĩa của việc thúc đẩy hoạt động sở hữu trí tuệ trong các trường đại học.
Không chỉ góp phần hình thành ý thức tôn trọng và tuân thủ pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Mà còn làm gia tăng giá trị thương mại các kết quả nghiên cứu trong trường đại học.
Đây là chiếc máy bán phở tự động do nhóm sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm chế tạo.
Được đặt trong khu vực căng tin của trường từ vài tháng nay.
Chiếc máy luôn thu hút sự quan tâm của đông đảo cán bộ, sinh viên nhà trường.
Bình thường em cũng thường mua đồ ăn nước uống ở trong các máy tự động ở trong trường.
Nhưng mà so với các máy trong trường thì máy này nó có những điểm ưu việt hơn nhiều.
Từ những thành phẩm ban đầu nó tạo ra một.
Tô phở cho mình luôn.
Để sử dụng, khách hàng chỉ cần bấm nút chọn mua loại phở, sau đó đưa tiền vào máy và chờ đợi.
Phở sẽ được chuyển từ ngăn giữ lạnh sang ngăn kế bên để trần nóng và rót nước dùng.
Rồi chuyển ra khay cho khách cùng với đũa, thìa và các gia vị kèm theo.
Để đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, các bộ phận trong máy đều được làm từ inox.
Riêng bình chứa và ống dẫn nước dùng có thể tháo ra vệ sinh một cách dễ dàng.
Tụi em cũng nghĩ là sẽ làm một cái sản phẩm gì đó có ích cho xã hội.
Đáp phục vụ cho nhu cầu thị trường.
Nên là thấy em cũng dân sinh viên là thấy những người lao động.
Nhưng cũng sinh viên tụi em là cần thường ít thời gian.
Thời gian trong việc ăn uống, không chăm chút thời gian ăn uống.
Nên nghĩ là cần bán hàng mấy sản phẩm máy bán thực phẩm nhanh, ăn thức ăn nhanh cho người ta có kịp thời gian người ta đi làm.
Máy bán phở tự động do nhóm sinh viên nhà trường chế tạo có chiều cao 2,1 m.
Bề ngang 1,5 m, sâu 0,8 m.
Được thiết kế hai ngăn riêng biệt để giữ lạnh.
Và làm nóng.
Ngăn giữ lạnh với nhiệt độ 5 độ C được thiết kế chứa đủ 50 bát phở đã chuẩn bị sẵn đầy đủ nguyên liệu.
Ngăn giữ nóng gồm một bình chứa nước trần phở, một bình để chứa nước dùng.
Hai bình này luôn ở nhiệt độ từ 70 đến 90 độ C.
Tôi nghĩ đây là một cái giải pháp mang tính sáng tạo rất là cao của các bạn ở tầm mức sinh viên.
Trong cái cơ cấu máy nó có một cái sự sáng tạo mà tôi đánh giá khá cao là đó là.
Một cái cơ cấu cơ khí.
Cái thứ hai là các bạn đã có thể vận hành cả một cái cơ cấu giữ lạnh lẫn cơ cấu giữ nóng trong cùng một cái hệ thống.
Và các bạn cũng kết hợp được cả cái phần công nghệ thông tin liên quan đến nhận dạng tiền.
Và cái cơ cấu tính toán trả lại tiền cho các khách hàng.
Đó là nó kết hợp được tất cả các cơ cấu đó trong cùng một sản phẩm.
Được biết, ngoài chiếc máy bán phở, nhóm sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm nói trên.
Còn chế tạo thêm máy bán bánh mì và máy bán trà sữa tự động với những tính năng tương tự.
Hiện nhóm sản phẩm này đã được một doanh nghiệp tại Hà Nội mua bản quyền.
Dự kiến trong tương lai, các loại máy sẽ được cải thiện nhỏ gọn hơn để phù hợp lắp đặt tại các địa điểm công cộng, đông khách hàng sử dụng.
nó có hai cái thùng
Sạc làm từ giấy là một trong những phát minh mới nhất của các nhà nghiên cứu Hàn Quốc.
Sản phẩm này vừa nhẹ, vừa có dung lượng lớn, lại ít bị cháy nổ so với các loại pin thông thường.
Nhóm nghiên cứu ở Viện Khoa học Lâm nghiệp Quốc gia Hàn Quốc đã sử dụng các lớp giấy nano cellulo để tạo ra loại pin độc đáo này.
Sản phẩm có thể chịu nhiệt tốt, ít bị cháy hơn loại pin lithium đang được dùng phổ biến trong hầu hết các thiết bị.

Lithium có bộ chia tách bằng nhựa, do đó dễ bị cháy nổ. Chúng tôi đã thay thế bằng vật liệu mới để giảm nguy cơ cháy nổ do nhiệt hoặc lực ma sát.
Theo nhóm nghiên cứu, pin làm từ giấy có chi phí sản xuất khá rẻ, chỉ bằng 3% so với pin lithium thông thường.
Ngoài ra, loại pin mới này cũng có dung lượng lớn hơn gấp 3 lần so với pin sạc lithium lưu huỳnh và thậm chí có thể bẻ cong được.
Loại pin này có rất nhiều tính.
Đặc biệt đi kèm nhờ làm từ giấy. Đây có thể là pin thay thế trong tương lai.
Giới chuyên môn đánh giá, sau khi được sản xuất đại trà, pin làm từ giấy sẽ trở thành sản phẩm lý tưởng cho các thiết bị nhỏ gọn đeo trên người hay các thiết bị bay điều khiển từ xa.
Mới đây, tỷ phú người Mỹ gốc Nam Phi Elon Musk cùng công ty Boring của mình đã cho ra mắt tuyến đường hầm cao tốc đầu tiên xuyên Los Angeles dành cho xe hơi.
Sự kiện này đánh dấu bước tiến mới trong phát triển công nghệ nói chung và công nghệ phục vụ giao thông nói riêng.
Trong lễ ra mắt.
Đường hầm thử nghiệm được trang hoàng bằng hệ thống đèn màu rực rỡ cùng một chiếc Tesla Model X chạy dọc đường hầm.
Công ty cũng đã giới thiệu hệ thống thang máy vận chuyển xe từ mặt đất xuống đường hầm.
Được biết, việc xây dựng đường hầm này mất gần 18 tháng với chi phí lên tới 10 triệu đô la Mỹ.
Đây là bước tiến mới nhất của Boring trong việc phát triển giải pháp giao thông có tên gọi Loop.
Boring hiện đã bắt đầu thực hiện các dự án tương tự tại Chicago và Washington DC.
Nhà tỷ phú này hy vọng trong tương lai việc di chuyển từ Washington DC tới New York sẽ chỉ mất 29 phút.
Giống như các dịch vụ đặt xe riêng đang thịnh hành.
Hành khách tại Singapore có thể yêu cầu xe buýt đến đón và xuống xe tại bất kỳ điểm nào trong khu vực thí điểm.
Hiện người dân đảo quốc Sư Tử đang rất hào hứng thử nghiệm dịch vụ này.
Nhờ ứng dụng GoBus trên điện thoại di động, hành khách có thể đặt chỗ cho một hoặc nhiều người.
Ứng dụng sẽ hiển thị chỉ dẫn rất cụ thể để hành khách có thể đến điểm đón xe gần nhất.
Ngoài ra, ứng dụng cũng hiển thị lộ trình xe di chuyển cũng như thời gian hành khách phải chờ.
Để lên xe, hành khách chỉ cần đưa mã số đặt chỗ hiển thị trên màn hình điện thoại cho người lái xe.
Quẹt thẻ trả tiền như xe buýt bình thường.
Dịch vụ này vô cùng tiện lợi và sẽ khuyến khích người dân sử dụng phương tiện công cộng nhiều hơn.
Xe buýt này cũng rất thân thiện với môi trường.
Nếu đã biết dùng Grab thì khách hàng sẽ không gặp khó khăn gì trong dịch vụ xe buýt mới này.
Khách sẽ luôn có xe ở gần để phục vụ.
Cơ quan quản lý giao thông đường bộ Singapore khẳng định dịch vụ này sẽ tối ưu hóa việc sử dụng những nguồn lực có hạn.
Trong khi vẫn tạo ra những lộ trình di chuyển tiện lợi và không gián đoạn dành cho người dân trong một khu vực.
Theo kế hoạch, dịch vụ sẽ được thử nghiệm đến giữa tháng 6 năm 2020.
Với tần suất 15 phút một chuyến và cách gom khách hàng trên cùng một tuyến đường sẽ rất tiết kiệm thời gian.
Và các tài xế sẽ được giãn các ca, không bị áp lực làm việc cả một ngày dài.
Hệ thống giao thông công cộng tại Singapore.
Luôn được đầu tư nâng cấp và áp dụng các giải pháp mới để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong việc di chuyển.
Đặc biệt, những chuyến xe buýt kiểu mới này sẽ không ảnh hưởng đến các doanh nghiệp xe đưa đón tư nhân vì nhu cầu khác nhau.
Đây cũng là một giải pháp nhằm thúc đẩy mạnh mẽ việc xây dựng quốc gia thông minh của Singapore trong tương lai.
Vài năm trở lại đây, cùng với xu thế sống xanh thì thuật ngữ thời trang bền vững đang dần thay đổi ngành thời trang thế giới.
Mới đây, một công ty Tây Ban Nha đã giới thiệu một loại vải giả da mới thay thế da động vật.
Thân thiện với môi trường do sử dụng nguyên liệu từ lá dứa.
Thông tin thú vị này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Thoạt nhìn, không ai nghĩ rằng những chiếc áo này được tạo nên từ lá dứa.
Loại vải giả da thân thiện với môi trường có tên gọi Pinatex này là sản phẩm của công ty Ananas Anam.
Đây là kết quả nghiên cứu sau khi nhà thiết kế Carmen Hijosa tìm giải pháp thay thế chất liệu da thuộc truyền thống.
Xơ lá dứa đã được phụ.
Nữ Philippines sử dụng làm vải dệt thủ công suốt 400 năm qua.
Chúng rất dai và linh hoạt.
Vì thế tôi đã có ý tưởng liên kết các sợi này thành một mạng lưới.
Và đó là nguồn gốc của vải da Pinatex.
Để tạo ra 1 mét vuông vải Pinatex cần khoảng 480 lá dứa.
Việc chế biến lá dứa nguyên liệu không hề tạo ra độc tố có hại đến môi trường.
Và có mức chi phí rẻ hơn nhiều so với việc sản xuất một lượng tương ứng từ da động vật.